Lễ hội khai ấn đền Trần Xuân Kỷ Hợi 2019 sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 năm 2019.
Tức từ ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng năm Kỷ Hợi.
Ban tổ chức sẽ bảo đảm đủ số lượng ấn phát cho người dân và du khách thập phương.
Đây là những thông tin được đưa ra tại buổi họp báo về công tác chuẩn bị lễ hội khai ấn đền Trần.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định tổ chức mới đây.
Lễ khai ấn đêm 14, dạng sáng ngày 15 tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Được tổ chức tại đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Là một tục lệ cổ tại Tiên Miếu nhà Trần, Phủ Thiên Trường xưa.
Với ý nghĩa nhân văn lớn lao nhằm phát huy truyền thống dựng nước, giữ nước của dân tộc.
Đồng thời thu hút khách thập phương về dự lễ hội, kết hợp tham quan du lịch Nam Định.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh và thành phố ngày càng phát triển.
Lễ hội đền Trần chúng ta quy tụ.
Lễ hội xuân, mà trong lễ hội xuân thì có lễ khai ấn đền Trần.
Để ban phát lộc ấn cho bách gia trăm họ.
Mong rằng hàng trăm, hàng nghìn, hàng vạn người về đây nhận cánh lộc đầu xuân.
Để mong rằng một năm có sức khỏe này, làm mọi việc đều được hanh thông.
Nhân dân đi cấy đi cày thì mong cho mùa màng bội thu.
Cán bộ công nhân viên chức thì hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Con con cháu cháu thì mong rằng học hành công.
Thành danh cho toại, thành nhân tài vật lực để làm giàu cho quê hương đất nước.
Để chuẩn bị cho mùa lễ hội năm 2000.
Ubnd thành phố Nam Định và ban tổ chức lễ hội đền Trần đã triển khai kế hoạch cụ thể.
Theo đó, lễ khai ấn diễn ra trang trọng đúng nghi lễ truyền thống.
Với ba nghi lễ dâng hương, rước kiệu ấn và khai ấn.
Ông Nguyễn Đức Bình, trưởng ban quản lý di tích Đền Trần, Chùa Tháp cho biết.
Năm nay, ban tổ chức thành lập 4 tiểu ban phục vụ cho công tác quản lý.
Chức lễ hội đền Trần gồm tiểu ban nghi lễ, tuyên truyền, an ninh trật tự, hậu cần.
Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định cũng tăng cường nhiều biện pháp đảm bảo an ninh.
Phân luồng giao thông, đảm bảo vệ sinh môi trường và phòng chống cháy nổ. Để đảm bảo cho.
ông nguyễn đức bình trưởng ban quản lý di tích đền trần chùa tháp cho biết
Mà cụ thể là cái số vụ nó giảm rất là nhiều. Để mùa lễ hội khai ấn đền Trần Xuân Kỷ Hợi 2019 diễn ra bảo đảm sự tôn nghiêm, văn minh, an toàn.
Ubnd tỉnh Nam Định đã chỉ đạo giao trách nhiệm cụ thể cho các ngành.
Có liên quan của tỉnh, phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phòng chống cháy nổ, vệ sinh môi trường, nếp sống văn hóa.